Tiếp đại sứ Ba Lan tại Việt Nam, ông Wojciech Joel đến chào xã giao, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc cho rằng.
Với kinh nghiệm làm việc nhiều năm tại Việt Nam trong vai trò tham tán thương mại.
Ông Wojcik Joel sẽ đưa hợp tác kinh tế thương mại lên tầm cao mới.
Thủ tướng cho rằng hợp tác thương mại còn nhiều dư địa để phát triển và con số kim ngạch thương mại.
Có thể tăng lên nhiều lần so với mức kim ngạch hai chiều hơn 1 tỷ đô la Mỹ hiện nay.
Mong muốn Ba Lan thúc đẩy để EVFTA sớm ký kết phê chuẩn.
Đại sứ Wojcik Joel bày tỏ vinh dự làm đại sứ ở đất nước Việt Nam tươi đẹp, phát triển nhanh chóng.
Ông cho biết những nhà ngoại giao Ba Lan mà ông gặp gỡ đều bày tỏ ấn tượng trước sự thay đổi nhanh chóng của Việt Nam.
Bày tỏ tin tưởng Hiệp định Thương mại Tự do Việt Nam EU EVFTA sẽ sớm hiện thực hóa.